Kg ma túy được đóng gói tinh vi trong các hộp sữa trẻ em, trà trộn vào các kiện hàng.
Gửi theo đường hàng không từ châu Âu về Việt Nam.
Đây là thủ đoạn tinh vi của đường dây tội phạm ma túy hoạt động xuyên quốc gia.
Mà Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa đấu tranh triệt phá thành công.
Đây là chuyên án có số lượng ma túy tổng hợp được vận chuyển từ châu Âu về Việt Nam.
Qua đường hàng không bị thu giữ lớn nhất từ trước đến nay.
Đầu tháng 4, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Nhận được thông tin về một đường dây mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn.
Từ châu Âu qua đường hàng không về Việt Nam tiêu thụ.
Sau khi nắm thông tin, các trinh sát xác định Phan Hữu Thành, 30 tuổi, quê ở Hải Dương.
Đối tượng nhiều tiền án tiền sự là mắt xích nhận ma túy ở Việt Nam.
Xác định đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng rất lớn.
Gồm nhiều đối tượng liên quan đến nhiều địa phương.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Cục Hải quan Hà Nội.
Đã thống nhất xác lập chuyên án chung mang bí số HC421 để triệt phá. Trong quá trình xác minh đấy thì anh em.
có tên và địa chỉ giả số điện thoại là simz cho nên rất là khó khăn
Xác minh, xác định con người cụ thể trên những cái kiện hàng mà các đối tượng gửi cho nhau là đều là những cái đối tượng mà có tên và địa chỉ giả, số điện thoại là sim rác, cho nên là rất là khó khăn. Tại nơi ở của Phan Hữu Thành, ban chuyên án đã thu giữ 8,8 kg ma túy tổng hợp.
Thành còn khai nhận 4 kiện hàng giấu 27 kg ma túy đang trên đường vận chuyển từ Đức về Việt Nam.
Các trinh sát tiếp tục phát hiện 36 kiện hàng, trong đó có 13 kiện nghi chứa ma túy.
Được gửi từ Hà Lan, Đức thông qua đường hàng không về sân bay Nội Bài.
Trên bưu kiện ghi địa chỉ của nhiều người nhận tại Hải Dương, Hà Nội, Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có một nghi phạm đang bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy theo dõi.
Xác định manh mối của các nghi phạm, ban chuyên án đã đồng loạt tấn công.
Triệt phá tại tất cả các địa chỉ người nhận ở trong nước.
Liên quan đến đường dây này, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 8 vụ án cùng 16 bị can.
Thu giữ 127 kg ma túy các loại và nhiều tăng vật vật chứng có liên quan. Thực ra thì cái này thì cũng.
Có tiềm ẩn diễn biến trước đây, nhưng nó khác là cái thời điểm là 2 năm nay là chúng ta đang thực hiện cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ để hạn chế cái người mà nhập cảnh từ nước ngoài vào, đặc biệt là tuyến hàng không.
Lợi dụng việc chúng ta như vậy thì các đối tượng đưa cái ma túy vào hàng hóa và gửi từ nước ngoài về.
Số lượng phát hiện nhiều hơn những năm trước là do một hạn chế với phần người.
Chứ còn trước đây chúng ta cũng có phát hiện là cái hàng xách tay nhưng mà số lượng rất ít.
Xách tay và qua soi chiếu đã phát hiện ra rồi, nhưng mà đây là gửi hàng kiện.
Chúng tôi đang phối hợp với Interpol.
Để phối hợp với cảnh sát Đức, cảnh sát Hà Lan để xác minh cái đầu kia.
Thời gian qua, trước những diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19.
Việc vận chuyển hành khách tạm dừng hoặc kiểm soát rất chặt chẽ.
Các đối tượng đã lợi dụng hình thức chuyển phát nhanh và ký gửi hàng hóa, quà biếu phi mậu dịch.
Bằng tuyến đường hàng không để gửi hàng hóa có ngụy trang cất giấu ma túy rất tinh vi.
Từ các nước châu Âu về Việt Nam và đi các nước tiêu thụ.
Việc triệt phá thành công chuyên án này là sự nỗ lực và thể hiện quyết tâm rất lớn của lực lượng chức năng.
Đó là kiên quyết không để tội phạm biến Việt Nam thành điểm trung chuyển ma túy.